Tại Lào Cai, trời mưa rét, sương mù dày đặc, nhiệt độ đo được là 2 độ C. Tuy nhiên, lượng khách du lịch đổ về đỉnh Phan Xipang vẫn rất đông.
Theo ghi nhận tại Lào Cai, trời mưa rét, sương mù dày đặc, độ ẩm bão hòa 100%, gió thổi rất mạnh, nhiệt độ đo được là 2 độ C.
Tuy nhiên, từ sáng sớm lượng khách du lịch đổ về đỉnh Phan Xipang vẫn rất đông. Nhiều người tỏ ra khá thích thú và phấn khởi khi chinh phục độ cao 3.143 m và được tận hưởng cảm giác rét cóng.
Theo dự báo, trong thời gian tới vẫn còn nhiều đợt không khí lạnh với mức nhiệt sụt giảm đáng lo ngại.
Vì vậy, các địa phương cần có kế hoạch phòng chống rét cho người, gia súc, gia cầm và hoa màu để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.